Hôm nay là ngày làm việc thứ 6 của phiên xét xử vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Buổi sáng tiếp tục thẩm vấn với nhóm bị cáo thuộc các công ty trung gian do Phan Sào Nam và Nguyễn Văn Dương cầm đầu.
Buổi chiều, hội đồng xét xử tiến hành thẩm vấn Phan Sào Nam.
Cựu giám đốc công ty cổ phần VTC Online là một trong những người cầm đầu đường dây.
Tại buổi xét xử, Phan Xào Nam khai, cuối năm 2014, Hoàng Thành Trung sinh năm 1978.
Ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, làm giám đốc công ty Nam Việt, đã chủ động gặp Phan Xào Nam.
Bàn về việc phát hành game bài đánh bạc trên mạng.
Về lý do đổi tên hệ thống game bài, Nam khai không nhớ rõ, nhưng lý do không rõ ràng.
Nam chỉ nhớ thời điểm tháng 8 năm 2016, Nguyễn Văn Dương có trao đổi với bị cáo.
Rằng CNC là công ty bình phong của Bộ Công an, mà đứng phát hành game như thế này thì hơi nhạy cảm.
Sau đó hệ thống từ tên Rigvip chuyển sang thành tên Tip Club.
Cơ chế hoạt động của game bài này thì vẫn không thay đổi.
Về mặt vận hành kỹ thuật, phần mềm, bị cáo Nam khai do Hoàng Thành Trung và các cộng sự thực hiện.
Phan Xào Nam khai được cơ quan điều tra cho xem một số chứng từ, hồ sơ và cùng với các tài liệu.
Mình giao nộp đã thống nhất số tiền hưởng lợi từ trò chơi đánh bạc là 1.415 tỷ đồng.
Phiên tòa sẽ tiếp tục vào thứ Hai ngày 19 tháng 11.